Nhưng con đường sau này như thế nào lại là lựa chọn của mỗi người.
Trở thành ai đó mới là câu hỏi mà bản thân mỗi người cần tự tìm lấy câu trả lời.

Thấy nó đủ chín chắn chưa, đủ cái nghị lực để ra ngoài kia. Ý là mình muốn có thêm một chút xíu cái khoảng trống ở trong cái tâm á, ý là mình để mình nghĩ lại.
Rồi đến khi nào mình ra thì phải chắc chắn là mình đã ok rồi.
Cái tư tưởng mình phải thật sự là bắt đầu tái hội nhập cộng đồng cho tốt rồi.
Trại giam đã tiếp nhận một thanh niên lầm lạc và rồi lại trả lại cho cuộc đời một người đàn ông trưởng thành.
Dẫu còn những mặc cảm, những khó khăn ở phía trước.
Nhưng giờ đây, Thắng đã đủ niềm tin và quyết tâm để trở thành con người hoàn toàn mới, làm lại cuộc đời.
Ra tù, Thắng nhận được vòng tay chào đón, sự yêu thương động viên của gia đình.
Cùng với sự hỗ trợ tạo điều kiện của công an và chính quyền địa phương.
Anh mạnh dạn tiếp tục công việc làm xưởng gỗ, rồi sau đó đầu tư mở một nhà hàng ăn uống.
Công việc làm ăn có lúc lên bổng xuống trầm, lúc đắc ý khi thất bại.
Nhưng Hoàng Văn Thắng đã đủ chín chắn bình tĩnh để giải quyết mọi vấn đề.
Xưởng mộc nhà anh ngày càng làm ăn phát đạt, tạo điều kiện làm việc cho khoảng 40 lao động khác.
Anh cũng đầu tư thêm máy móc với công nghệ hiện đại để tăng năng suất chất lượng sản phẩm.
Với sở thích nấu ăn, anh Thắng tự mở được một nhà hàng và đích thân nấu nướng.
Khi đứng bếp, anh dường như quên đi mọi thứ, chỉ sống với niềm đam mê của mình.
Công việc ấy cũng rèn cho anh sự kiên nhẫn.
Việc kinh doanh phát đạt cho anh thêm thu nhập, cuộc sống kinh tế ngày một vững vàng. Sau khi mà Thắng phạm tội đi tù về đến nay thì Thắng là con người là rất chấp hành tốt các cái chủ trương chính sách của Đảng, pháp luật của nhà nước. Thắng cũng là có cái trách nhiệm là tuyên truyền cho những người dân.
Để họ hiểu và không có cái vi phạm pháp luật.
Không phải ai cũng thuận lợi trên con đường hoàn lương của mình.
Có được sự yêu thương và đón nhận của mọi người, Hoàng Văn Thắng cảm thấy bản thân mình may mắn hơn nhiều người khác.
Nên anh luôn sẵn lòng giúp đỡ những người đồng cảnh ngộ.
Thứ mà Thắng đã nhận được của cuộc đời, Thắng cũng cho đi để hạnh phúc được lan tỏa.
Thường thường là ai cũng bị kỳ thị mà, cho nên là nó ai dám nhận những cái người như thế mà người ta vào làm việc đâu.
Tại vì ngày xưa nói về có cái án rồi là xã hội người ta ít khi người ta công nhận.
Thì từ những cái suy nghĩ đó thì tôi cũng hình thành một cái suy nghĩ trong đầu là thôi thì bây giờ mình thứ nhất là giúp đỡ anh em.
Những người mà ví dụ như có hoàn cảnh khó khăn ra tù mà chưa có việc làm.
Thì tôi sẽ gọi anh em về đây.
Thứ nhất là cùng tôi là.
Là gây dựng. Với thứ hai là cũng tạo công ăn việc làm cho anh em.
Sau này anh em cũng có một cái nghề.
Sau này người ta tự tin ra ngoài đời, người ta mở những cái công việc.
Nói chung là đi theo cái đường lối của người ta.
Từ khi anh Thắng thì hết án vào cộng đồng trước tiên.
Em bị hết án hòa nhập cộng đồng sau.
Để khi anh em có số điện thoại liên lạc cùng nhau.
Nên anh cũng quan tâm là anh muốn giúp đỡ em một phần nhỏ về kinh tế.
Là anh cũng muốn bảo em là chưa có việc làm thì xuống nhà hàng Ken.
Là vợ anh Bảy phụ bếp, chú quen việc làm bếp núc.
Đến khi em cùng một thời gian ở dưới nhà hàng Ken ấy cũng.
Anh cũng bài dạy rất nhiều.
Khi em cứng tay rồi, em cũng tự đứng lên được bản thân mình.
Em cũng về có xây dựng một quán nhỏ nữa.
Giờ em hiện tại em mở thêm quán cà phê nữa.
Từ hồi đi được về đến giờ là.
nói chung là
Nói chung là tiến bộ nhiều.
Đang đi ra đang còn khuyên bàn những cái.
Đứa nào mà hay đánh nhau gây gổ nọ tia.
Đang còn khuyên ngăn nữa đây.
Đi ra thì nhiều người cứ nói là ngày ngày nó rứa.
Mà giờ nó thay đổi một cách.
Như là không ai ngờ được.
Nghĩ là sau rồi nọ tê về thì sợ lắm, không thay đổi được tính cách.
Mà sao viện tu chí mình anh.
Thì thấy con bây giờ thì mẹ phấn khởi mừng cho con.
Bây giờ đang chuẩn bị đang mở một trang trại ngoài đồn biên phòng á.
Một héc đất ngoài.
Đầu tư chuẩn bị cho làm tiếp.
Gia đình, hai tiếng yêu thương mà biết bao chân quý.
Gia đình đã đón Thắng trở về là động lực để anh phấn đấu ngày một nhiều thêm.
Những gì đang có trong tay chưa phải là tất cả.
Anh còn ấp ủ nhiều dự định cho tương lai.
Cũng vì gia đình bé nhỏ của mình.
anh cũng không thể gây tình yêu
những mùa dài ta lại yên bình hai cha con trên bờ cát

Biển vẫn thế.
Nhưng hôm nay sao vui lạ.
Anh Thắng kể cho con nghe câu chuyện về những chuyến tàu ra khơi.
Những cánh buồm căng gió.
Những ước mơ.
Hoài bão tuổi trẻ.
Giữa âm vang từ biển, thi thoảng lại nghe thấy tiếng cười của đứa trẻ.
Những điều tốt đẹp trong cuộc sống đều bình dị và dễ hiểu thế thôi.